Thưa quý vị, những ngày này thì nhiệt độ ở miền Bắc đang tiếp tục giảm sâu, lạnh giá là mối nguy cơ hàng đầu gây ra đột quỵ.
Nhất là đối với nhóm người cao tuổi, người có bệnh lý nền.
Và theo thông tin từ các bệnh viện thì trong đợt rét vừa qua, tình trạng bệnh nhân nhập viện ở các lứa tuổi gia tăng.
Các chuyên gia y tế cũng chỉ ra rằng là số người nắm về những yếu tố nguy cơ của đột quỵ.
Hay là hiểu cơ thể mình có nguy cơ đột quỵ hay không còn rất thấp.
Phát hiện những dấu hiệu sớm và xử trí đúng cách sẽ giúp mỗi người tránh được di chứng nặng nề.
Thậm chí là tử vong do căn bệnh nguy hiểm này gây ra.
Và xin được giới thiệu thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Minh Anh đến từ Trung tâm Đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai.
Sẽ là khách mời của chúng ta ngày hôm nay để cùng phân tích sâu hơn về chủ đề này.
Xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Ngày hôm nay là cái ngày mà có lẽ là cái đợt không khí lạnh tăng cường rét khô.
Nó sẽ ảnh hưởng rất mạnh đến khu vực miền Bắc, đặc biệt là vùng núi phía Bắc.
Hà Nội thì cũng đã rất là lạnh rồi, mặc dù buổi trưa thì có ấm hơn một chút.
Thưa bác sĩ, một số theo ghi nhận từ các bệnh viện cho thấy là.
Ngay từ những đợt lạnh đầu tiên thì cái tình trạng bệnh nhân nhập viện do đột quỵ cũng đã tăng lên.
Vậy ở bệnh viện Bạch Mai thì tình trạng này, cái lượng bệnh nhân có sự thay đổi như thế nào?
Trong cái giai đoạn chuyển mùa như thế và tình trạng của bệnh nhân khi đến viện ra sao ạ?
Vâng, xin cảm ơn Bích Liên. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tôi là bác sĩ Nguyễn Minh Anh, hiện tại tôi đang công tác tại Trung tâm đột quỵ của Bệnh viện Bạch Mai.
Trở lại với câu hỏi, trong một số nghiên cứu của Việt Nam thì cái tỷ lệ bệnh nhân đột quỵ.
Gia tăng vào mùa lạnh là khoảng 15.
Tuy nhiên là trên thực tế trong những cái ngày gần đây, cái con số của chúng tôi là lên tới 25.
Bệnh nhân nhập viện thường trong cái tình trạng lâm sàng khá nặng nề.
Tình trạng lâm sàng của bệnh nhân rất đa dạng, bệnh nhân có thể liệt nửa người hoàn toàn.
Bệnh nhân có thể mất ngôn ngữ toàn bộ, bệnh nhân có rối loạn ý thức.
Thậm chí tỷ lệ những bệnh nhân hôn mê sâu phải hỗ trợ thở máy thì tăng lên rất nhiều.
Và những cái bệnh nhân như vậy thì tiên lượng của nó cũng rất là nặng.
Có thể thấy là cái tình trạng đấy là cái tình trạng mà có vẻ như là bệnh nhân đã nhập viện trong cái tình trạng là muộn rồi đúng không ạ?
Vậy cái điều này sẽ ảnh hưởng ra sao đến quá trình điều trị ạ?
Như các bạn biết ấy, thì hiện tại điều trị đột quỵ thì người ta thường nói đến cái chữ là gọi là thời gian vàng.
Thời gian vàng trong cái đột quỵ đối với trong vòng 4,5 giờ thì chúng tôi có một thuốc gọi là thuốc tiêu sợi huyết.
Và ngoài cái thời gian đấy thì chúng tôi khoảng từ 4,5 tới 6 giờ thì chúng tôi có thể là có biện pháp là can thiệp nội mạch.
Hiện nay với các cái biện pháp hiện đại ngày hôm nay thì cái can thiệp nội mạch thì cũng có thể kéo dài tới 24 giờ.
Nhưng mà chúng ta hãy nên nhớ là thời gian là não, tức là mỗi một cái thời gian trôi qua, mỗi một giây phút trôi qua thì các cái tế bào não lại chết đi.
Và cái điều đấy là nó không hồi phục. Vì vậy, việc phát hiện sớm và điều trị sớm đối với những bệnh nhân đột quỵ não là vô cùng quan trọng và đặc biệt là trong cái thời gian vàng.
Vâng ạ, mà bác sĩ vừa nhắc đến cái việc là chúng ta phát hiện những cái dấu hiệu sớm của đột quỵ ạ. Vậy những cái dấu hiệu này cụ thể là như thế nào? Khán giả cũng rất cần được biết đấy ạ.
Trên cái truyền thông ấy, thì chắc là các bạn cũng nghe nhiều đến cái dấu hiệu người ta gọi là dấu hiệu là FAST. Dấu hiệu FAST này là viết tắt của bốn cái từ.
Thứ nhất là F là face, tức là chúng ta sẽ yêu cầu bệnh nhân là cười xem là liệu là một bên mặt nó có đơ cứng hay không, một bên mặt có bị chảy xệ xuống hay không.
Thứ hai là cái chữ A là arm, chúng ta sẽ yêu cầu bệnh nhân giơ tay xem một bên là có bị rơi xuống hay không, hay là một bên không thể nâng lên được không.
Và cái thứ chữ S là speech, tức là chúng ta sẽ yêu cầu bệnh nhân nói những câu đơn giản xem bệnh nhân có khó nói không.
Hay thậm chí là bệnh nhân không thể nói được. Và nếu có một trong ba dấu hiệu đấy xảy ra thì ít nhất là trên 70% bệnh nhân sẽ bị đột quỵ não.
Và chữ T cuối cùng, chữ T cuối cùng đó là time, là time brain. Chúng ta ngay lập tức phải gọi điện cho các cái đơn vị cấp cứu để đưa bệnh nhân đến các cái đơn vị đột quỵ gần nhất.
Vâng, ở những cái bệnh viện thì chúng tôi cũng đang thấy là có rất nhiều những cái banner này, những cái gọi là để hướng dẫn những cái dấu hiệu về đột quỵ đó như thế nào.
Thì có lẽ là chúng ta cũng một cái cách thông dụng nhất mà nếu mà chúng ta không nhớ được.
Là chúng ta có thể là chụp ảnh lại những cái hình ảnh đó này, sau đó là lưu lại số điện thoại đường dây nóng này.
Chúng ta có thể kịp thời là phối hợp với lại các đơn vị về cấp cứu gần nhất này.
Nhưng mà tôi đang muốn đề cập sâu hơn một chút, như bác sĩ cũng đã trả lời câu hỏi trước, đó chính là cái thời điểm vàng để có thể cứu chữa bệnh nhân.
Vậy hãy phân tích một cách cụ thể hơn là cái thời điểm vàng này chúng ta cần phải lưu ý những cái điểm như thế nào đấy ạ?
Trong cái thời điểm vàng này, bởi vì nó chỉ có dòng 4,5 giờ thôi.
Cho nên khi mà chúng ta đưa bệnh nhân đến sớm ngay tại các cơ sở y tế thì chúng ta phải quan trọng nhất là cái gì?
Là thời điểm khởi phát của bệnh nhân là bao giờ.
Rất nhiều trường hợp đến với chúng tôi, cái người đưa đến thì là cái người được gọi đến thôi.
Đưa đến người ta không hề biết được rằng là bệnh nhân khởi phát như thế nào.
Vì vậy khi mà đưa bệnh nhân đến với bệnh viện thì cái người biết rõ nhất cái tình trạng khởi phát của bệnh nhân, khởi phát vào lúc bao nhiêu.
Có thể là chồng, có thể là con, người ở cùng nhà và đặc biệt là các cái tiền sử dùng thuốc của bệnh nhân cũng rất là quan trọng.
Để lúc đó thì chúng tôi sẽ quyết định xem là liệu bệnh nhân này có phù hợp với cái việc điều trị tiêu sợi huyết hay là điều trị tái tưới máu trong các cái thời gian vàng của bệnh nhân hay không.
Tức là người nhà khi mà chúng ta ở cạnh bệnh nhân thì chúng ta cũng rất là phải để ý đến cái thời gian, cái quãng thời gian tiên lượng đó, đúng không ạ?
Có một cái tình trạng chúng ta có thể thấy gần đây như thế này là chúng ta luôn nghĩ rằng cái vấn đề đột quỵ là thường xảy ra ở nhóm người cao tuổi này hay là nhóm người có bệnh lý nền.
Tuy nhiên, chúng tôi cũng ghi nhận là một chút là trong thời gian gần đây thì tỷ lệ người trẻ mắc bệnh đột quỵ cũng đang có sự gia tăng. Vậy nguyên nhân là do đâu ạ?
Ở trên thế giới thì cái tỷ lệ của đột quỵ người trẻ nó chiếm khoảng từ 5 tới 10%. Còn ở Việt Nam ấy, thì nó thường là các nghiên cứu lẻ tẻ, nghiên cứu đơn trung tâm.
Tuy nhiên ở trong cái hội nghị đột quỵ quốc tế diễn ra vào Hà Nội tháng 11 năm 2022 vừa rồi thì Trung tâm đột quỵ Bạch Mai vừa công bố một cái nghiên cứu đa trung tâm.
Nghiên cứu đầu tiên của 11 trung tâm của tất cả các cái bệnh viện ở trên đất nước Việt Nam này, và cái con số đột quỵ của người trẻ của nó là 7,2.
Trong cái tỷ lệ 7,2% cái đột quỵ người trẻ đấy thì có tới 46% là đột quỵ là do xuất huyết não.
Chúng ta nghĩ là những bệnh nhân trẻ, những bệnh nhân bị xuất huyết não thì căn nguyên thường là do dị dạng mạch não.
Nhưng trong cái nghiên cứu đấy thì chúng tôi cũng thấy rằng có tới khoảng 40% những bệnh nhân là có cái yếu tố của tăng huyết áp.
Ngoài ra những các yếu tố của đái tháo đường, những cái yếu tố của rối loạn mỡ máu hay những yếu tố của béo phì.
Một cái chế độ ít vận động và ngồi một chỗ lâu dài của các thế hệ trẻ cũng làm tăng nguy cơ đột quỵ lên rất là nhiều.
Vâng, ở đây thì có lẽ là chúng ta đang cần tính đến cái yếu tố gọi là sàng lọc trước.
Có lẽ là chúng ta phải đầu tư hơn nhiều về công tác khám chữa bệnh định kỳ để có thể kiểm soát được những nguy cơ đó, đúng không ạ?
Và cuối cùng xin một lời khuyên từ bác sĩ là để phòng tránh căn bệnh đột quỵ này thì chúng ta cần phải có những giải pháp như thế nào ạ?
Xin đưa ra một cái số lời khuyên để phòng tránh bệnh quỵ và đặc biệt là khi mà chúng ta hiện tại là chúng ta đang ở trong cái mùa lạnh này.
Những cái đột quỵ, cái phòng tránh chung thì đương nhiên là chúng ta phải cố gắng là dự phòng và thăm khám cái đều đặn.
Cái kiểm soát các cái yếu tố nguy cơ như huyết áp, như tiểu đường, như rối loạn mỡ máu rất là quan trọng.
Cái việc mà thăm khám định kỳ ít nhất là 6 tháng tới một năm một lần là rất quan trọng để chúng ta xử lý các cái yếu tố đấy sớm và có thể các điều trị dự phòng sớm.
Ngoài ra ở trong mùa lạnh này thì xin có một số cái lời khuyên đến với các bạn khán giả.
Chẳng hạn như là chúng ta nên cân bằng cái nhiệt độ ở trong nhà, chúng ta không nên để nhiệt độ trong nhà quá thấp, chúng ta không nên để nhiệt độ trong nhà thấp dưới 25 độ C.
Thứ hai nữa là khi mà ra ngoài thì chúng ta nên giữ ấm cho cơ thể, đặc biệt là ở vùng đầu và vùng cổ.
Chúng ta nên có cái thói quen là uống nước ấm.
Hạn chế uống các cái vấn đề, hạn chế uống nước lạnh.
Khi mà rời khỏi giường ấy, nhất là các bệnh nhân cao tuổi, chúng ta không nên ngay lập tức rời khỏi giường.
Chúng ta nên dành 3 đến 5 phút khởi động và làm quen dần rồi mới xuống giường.
Các cái vấn đề như thứ hai là chúng ta cần phải tiếp tục là ăn uống đầy đủ các cái chất dinh dưỡng cho bệnh nhân, ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng.
Và chúng ta cũng hạn chế các cái vấn đề về tắm khuya hay tắm nước lạnh.
Hãy nhớ một cái điều là thời gian là não.
Cho nên là nếu như bệnh nhân có tình trạng của cái đột quỵ não thì chúng ta cần phải ngay lập tức đưa bệnh nhân tới bệnh viện để có được những cái biện pháp điều trị tối ưu nhất cho bệnh nhân trong những cái cửa sổ vàng hay trong những cái thời gian vàng đó.
Vâng ạ, và thông qua những chia sẻ chuyên sâu cũng như là những lời khuyên của thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Minh Anh thì hy vọng rằng là quý vị khán giả sẽ nắm được những thông tin để chúng ta có thể phòng tránh hiệu quả căn bệnh đột quỵ, đặc biệt là trong mùa lạnh như thế.